Vào khoảng 8 giờ sáng nay tại Hà Nội, Công an Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp phòng kiểm định xe cơ giới, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Sau khi cơ quan công an đọc lệnh khám xét, một số nhân viên giữ tài liệu đang vắng mặt được triệu tập đến để tiến hành kiểm tra.
Các nhân viên được yêu cầu ngồi ổn định trong phòng để cơ quan điều tra phân loại, tiến hành khám xét theo trình tự, thủ tục, quy định của pháp luật.
Lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ của Bộ Công an cũng đã phối hợp kiểm tra các máy tính chung của phòng có chứa dữ liệu hình ảnh về các trạm đăng kiểm.
Các máy tính cá nhân có dữ liệu điện tử để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo xác lập 5 chuyên án để đấu tranh làm rõ các hành vi sai phạm, tiêu cực trong quá trình cấp giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường, phương tiện giao thông cơ giới đường bộ cho hơn 70.000 phương tiện tại 12 trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 37 đối tượng để điều tra về các hành vi môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Đồng thời tiếp tục mở rộng khám xét tại phòng kiểm định xe cơ giới, Cục Đăng kiểm Việt Nam và triệu tập các đối tượng có liên quan để củng cố chứng cứ, mở rộng truy xét, làm rõ toàn bộ hành vi sai phạm.
Tòa nhân dân cấp cao Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thế Chư, trú tại thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Đỗ Liên Gang và vợ là bà Phan Thị Chiệc ở gần nhà Trư.
Theo nội dung bản án sơ thẩm, Chư và vợ chồng ông Gang thường xuyên xảy ra cãi vã với nhau do tranh chấp phần đất giữa hai gia đình. Vào.
Khoảng 23 h ngày 22 tháng 1 năm 2022, Chư lấy một con dao bầu rồi lao đến chém liên tiếp nhiều nhát vào vùng đầu, mặt, cổ, tay và ngực của hai vợ chồng ông Gang, khiến hai nạn nhân phải đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật lần lượt là 86% và 26.
Ngày 13 tháng 9, Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên phạt Nguyễn Thế Chư 18 năm tù giam về tội giết người. Sau đó, Chư kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Tại phiên
Phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét, đánh giá các tình tiết có trong hồ sơ vụ án, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm 18 năm tù giam đối với Nguyễn Thế Trừ.
Dùng hai xe máy chặn giữa đường gây cản trở giao thông và có hành vi đánh người đi đường, đối tượng Nguyễn Minh Đương, chú tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt giữ để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 20 h ngày 17 tháng 5 năm 2021, đối tượng Nguyễn Minh Đương cùng với hai người bạn đỗ hai chiếc xe máy lấn ra giữa đường lộ trên địa bàn ấp Nam Thạnh, xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Lúc này hai người đi trên một chiếc xe máy ngang đoạn đường trên thì bị hai xe máy của nhóm đối tượng Đương cản trở, dẫn đến hai bên xảy ra cãi vã.
Khi hai người này vừa rời đi thì đối tượng Đương điều khiển xe máy đuổi theo, chặn đầu xe rồi đánh.
Khiến người điều khiển xe máy bị thương với tỷ lệ là 5%.
Từ kết quả điều tra xác minh, ngày 24 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Nguyễn Minh Đương.
Tuy nhiên, trong quá trình cơ quan chức năng điều tra, truy tố thì bị can Đương đã bỏ trốn khỏi địa phương nên bị công an huyện Vĩnh Lợi ra quyết định truy nã.
Sau thời gian lẩn trốn, ngày 25 tháng 12 năm 2022, bị can Nguyễn Minh Đương đã bị lực lượng công an bắt giữ tại phường Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã bắt khẩn cấp 3 đối tượng gồm Lâm Văn Phát sinh năm 2007, ngụ huyện Long Hồ, Trường Văn Hùng sinh năm 2001 và Ngô Thanh Hoài sinh năm 2008, ngụ huyện Tam Bình về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 25 tháng 12, Phan Anh Duy đi xe máy chở theo Ngô Trí An.
Khi đi đến đoạn thuộc địa phận xã Tân Phú, huyện Tam Bình thì bị nhóm của Phát, Hùng và Hoài cùng đi trên một xe mô tô vượt lên từ phía sau, dùng dao tự chế chém vào lưng của An.
Sau khi dừng xe, nhóm đối tượng này tiếp tục chém nhiều nhát vào người An và Duy, đồng thời yêu cầu An, Duy đưa tiền và điện thoại trên người.
Sau khi cướp được tài sản, nhóm của Phát, Hùng và Hoài nhanh chóng điều khiển xe hướng về thành phố Vĩnh Long tẩu thoát. Mở rộng điều tra, Phát, Hùng.
sau khi cướp được tài sản nhóm của phát hùng và hoài nhanh chóng điều kiển xe hướng về thành phố vĩnh long tẩu thoát

sáng nay cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ cháy nổ cửa hàng xe máy trên đường hoàng công chất quận bắc tử liêm thành phố hà nội để xác định nguyên nhân vụ việc
Thưa quý vị, lợi dụng mong muốn tăng cường sức khỏe của nhiều người.
Hiện nay trên thị trường cũng như là trên mạng xã hội đang giao bán tràn lan các sản phẩm có công dụng tăng cường chức năng sinh lý.
Người có nhu cầu như lạc vào ma trận bởi có rất nhiều loại sản phẩm được quảng cáo, còn chất lượng của các sản phẩm này có đúng như lời quảng cáo và an toàn với sức khỏe của người dùng hay không thì không ai dám chắc.
Mới đây qua công tác điều tra xác minh, Công an quận Hà Đông, Hà Nội vừa phát hiện ổ nhóm sản xuất thực phẩm hỗ trợ tăng cường sinh lý nam giới giả với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để trục lợi, bất chấp nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe của người sử dụng.
Một lọ sản phẩm thực phẩm chức năng được quảng cáo có tác dụng tăng cường sinh lý này đang được các đối tượng giao bán trên mạng internet với mức giá không hề rẻ, 790.000 đồng một hộp.
Vậy nhưng, theo khai nhận của một đối tượng trong ổ nhóm, thì chi phí sản xuất gồm cả viên nang, bao bì, nhãn mác cho một sản phẩm chỉ vẻn vẹn 30.000 đồng, nghĩa là rẻ hơn gấp hàng chục lần so với giá bán. Em thấy là cái sản phẩm Kikmen này là đang được nhiều người dùng quan tâm đến và trong khi đó lợi nhuận giữa cái lợi nhuận cái bán cái Kikmen này nó cao, nên em cùng một anh nữa là đã bàn bạc với.

Sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.